Theo lãnh đạo Cục Điện ảnh, bản phim sửa lời thoại của bộ phim Đất rừng phương Nam đã hoàn thiện.
Đáp ứng yêu cầu tránh gây hiểu lầm liên tưởng.
Từ 18 h tối 16 tháng 10, bản phim sửa của phim Đất rừng phương Nam đã ra rạp.
Cục Điện ảnh đã xem xong bản sửa lời thoại được gửi từ phía nhà sản xuất phim Đất rừng phương Nam.
Đại diện nhà sản xuất đã chủ động đề xuất phương án chỉnh sửa phim.
Theo đó sẽ bỏ tên và lời thoại Thiên Địa Hội và Nghĩa Hòa Đoàn.
Thay bằng tên gọi khác không liên quan đến hội nhóm của nước ngoài.
Ý kiến từ phía đoàn phim cho biết những sửa đổi này nhằm hoàn thiện.
Và đem đến trải nghiệm tốt nhất cho người xem về bộ phim Đất rừng phương Nam.
Phần thoại trong phim sẽ chuyển từ Nghĩa Hòa Đoàn thành Nam Hòa Đoàn.
Và Thiên Địa Hội thành Chính Nghĩa Hội.
Bên cạnh đó, điều chỉnh dòng chữ, bộ phim lấy cảm hứng từ tiểu thuyết Đất rừng phương Nam.
Của nhà văn Đoàn Giỏi lên đầu phim.
Sự điều chỉnh này nhằm làm rõ hơn ý của đoàn phim về sự thay đổi mốc thời gian.
Trong tác phẩm văn học theo sát hơn với bản truyền hình.
Vốn đã để lại dấu ấn trong lòng khán giả.